Năm nay, nước thượng nguồn về sớm nên vùng trũng thị xã Ngã Năm của tỉnh Sóc Trăng cũng đã và đang chủ động ứng phó với lũ.
Vừa có thể sống chung và vừa có thể thu được nguồn lợi từ lũ về.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, đỉnh lũ năm nay sẽ tăng cao hơn mọi năm.
Cao điểm là từ đầu tháng 10 dương lịch.
Để chủ động ứng phó với nước lũ, ngành chức năng thị xã Ngã Năm cùng với các xã phường.
Chủ động khuyến cáo nông dân gia cố bờ bao cũng như sẵn sàng ứng phó khi có lũ lớn xảy ra.
Ban quản lý trạm bơm của các xã trên địa bàn đã chủ động thực hiện các biện pháp ứng phó.
Như đắp những cồng, bọc, bờ bao, đồng thời gia cố đê bao.
Chuẩn bị là vận động anh em là để sắp xếp rằng là nếu mà mức đỉnh lũ nó có lên là anh em mình tập trung đi coi bọng.
Sẩm bọng rồi.
Khúc đê thấp đó mình vô đất mình đắp lên.
Còn tại phường 2 thị xã Ngã Năm có trên 300 hectare trồng cây lâu năm.
Trong đó cây có múi trên 150 hectare.
Hiện các nhà vườn đã chủ động gia cố đê bao và máy bơm sẵn sàng bơm.
Tiêu thoát nước khi có nước lũ đổ về và phòng mưa nhiều gây ngập úng.
Đối với hội nông dân thì cũng có tuyên truyền với bà con nông dân là.
Một là chủ động là cái đê bao phòng chống.
Thứ hai nữa là để đặt máy sẵn bơm, khi nào mà có lũ về thì bà con bơm nước ra để cứu cây.
Hiện thị xã Ngã Năm có trên 4 hectare hoa màu và cây ăn trái.
Và gần 700 hectare lúa sản xuất vụ thu đông.
Với địa hình là vùng trũng, nước lũ lên sớm và thoát nước chậm nên thời gian giữ nước khá lâu.
Do đó, nguy cơ diện tích vườn cây ăn trái, diện tích lúa thu đông và hoa màu trên địa bàn thị xã.
Có bị ảnh hưởng là rất lớn.
Gia cố cái đê bao kênh mương cho nó chắc chắn để không ảnh hưởng đến cái hệ thống cái rễ của cây.
Thứ hai là tăng cường cái phân hữu cơ, là cái phân chuồng quai một để bón cho cây để tăng sức cái đề kháng.
Bên cạnh công tác gia cố bờ bao, chuẩn bị sẵn sàng khi lũ về thì ngành chức năng còn chỉ đạo.
Ban quản lý các trạm bơm ở những địa bàn không sản xuất lúa vụ thu đông hoặc trà lúa đầu.
Khi thu hoạch xong.
Thích hợp, chủ động mở các cống, bọng để lấy lượng phù sa nước lũ mang về, tăng thêm độ phì nhiêu.
Màu mỡ cho đồng ruộng cùng các nguồn lợi tôm cá vào đồng ruộng.
Đây cũng là nguồn thu nhập khá lớn của nhiều hộ nông dân ngã năm mỗi khi lũ về.